Mô hình vườn ươm khởi nghiệp đã chứng minh được rằng đây là một kênh hỗ trợ các doanh nghiệp có hiệu quả.
Tuy nhiên, để các vườn ươm có thể đáp ứng được yêu cầu của doanh nghiệp.
Thì chính những đơn vị này phải cần phải được liên tục đổi mới và hoàn thiện.
Tại Việt Nam, vườn ươm doanh nghiệp là một mô hình hỗ trợ doanh nghiệp toàn diện.
Được thiết kế nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp khởi sự và mới được thành lập.
Phát triển thông qua cung cấp các dịch vụ dùng chung, đào tạo, hỗ trợ tài chính, trang thiết bị.
Và cả những vấn đề về chuyên môn pháp lý giúp doanh nghiệp có thể trưởng thành.
Sớm đưa được sản phẩm ra thị trường, sớm tìm được khách hàng, nhà đầu tư.
Kinh nghiệm cũng cho thấy nếu được song hành cùng các vườn ươm từ những thời điểm đầu tiên.
Đơn vị khởi nghiệp sẽ có cơ hội phát triển lớn hơn rất nhiều.
Bởi quãng thời gian mà các vườn ươm dành cho các start up thường kéo dài nhiều năm.
Chúng tôi luôn xoay quanh cái năng lực cốt lõi của mình.
Nó bao gồm có 3 hoạt động chính là đào tạo, huấn luyện và cố vấn.
Và đi sâu vào việc giúp các startup điều chỉnh và kiểm chứng mô hình kinh doanh của họ.
Đến năm 2020 thì tất cả những hoạt động chính đấy nó đưa vào thành các chương trình.
Ví dụ như là chương trình phát triển mạng lưới nhà đầu tư thiên thần.
Chương trình tăng tốc kinh doanh số, chương trình hỗ trợ cho các nhóm tạo tác động.
Rồi các chương trình liên quan đến các trường đại học.
Tức là các cái phiên bản đấy nó luôn luôn có sự thay đổi và các đối tượng càng ngày càng rõ nét hơn.
Từ.
Thực tiễn cho thấy, vườn ươm khởi nghiệp là một kênh quan trọng, đóng góp gia tăng số doanh nghiệp thành công.
Tuy nhiên, để vườn ươm khởi nghiệp mang lại lợi ích cho xã hội.
Cũng như đóng góp đào tạo đội ngũ chủ doanh nghiệp cho đất nước.
Thì chính những đơn vị này cũng cần phải tự hoàn thiện, nâng cao hoạt động của mình.
Đối tượng chính mà chúng tôi phục vụ thì ban đầu xác định là các bạn startup trẻ.
Nhưng thực chất thì đến khi vận hành thì mới thấy rằng.
Kids Startup có rất là nhiều tiềm năng để phát triển khác.
Khi mà khách hàng của chúng tôi đến từ khu vực công, khu vực tư.
Từ các trường đại học và từ các tổ chức.
Cho nên cái câu chuyện đổi mới sáng tạo có lẽ nó không dừng lại ở các bạn startup.
Mà nó là cả câu chuyện của những bên xây dựng hệ sinh thái nữa.
Từ phía các vườn ươm, các đơn vị luôn xác định rằng.
Việc đổi mới sáng tạo song song với bám sát thực tiễn phát triển của các doanh nghiệp.
Là yếu tố đặc biệt quan trọng và phải được duy trì, thống nhất.
Liên tục và xuyên suốt qua nhiều chặng đường của cả quá trình.
Nâng cao vai trò của các vườn ươm trong hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Chính là tạo thêm cơ hội phát triển và thành công cho các doanh nghiệp.
Hệ sinh thái khởi nghiệp sẽ là môi trường để gắn kết và giữ chân các nhân tố.
Chính vì vậy, việc các vườn ươm khởi nghiệp có những bước đi bài bản.
Sẽ giúp cho doanh nghiệp vững vàng hơn dù trong môi trường nội địa hay vươn tầm quốc tế.